Ngày 10 tháng 2, tại thành phố Hạ Long đã diễn ra cuộc hội đàm gặp gỡ đầu xuân giữa Bí thư tỉnh ủy bốn tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hà Giang, Cao Bằng của Việt Nam và Bí thư khu ủy khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây của Trung Quốc.
Trong bầu không khí hữu nghị, thẳng thắn và thiết thực của cuộc hội đàm, các tỉnh, khu đã cùng nhìn lại tình hình hợp tác, giao lưu hữu nghị giữa bốn tỉnh của Việt Nam và khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây Trung Quốc trong năm qua.
Theo đó, hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác, xây dựng kết nối giao thông như quý 1 năm 2017, thông xe kỹ thuật cầu Bóc Lân 2, đường chuyên dụng vận tải hàng hóa quốc tế Hữu Nghị, Hữu Nghị Quan, hoàn thành cầu chính Hoành Mô Động Trung năm 2018, khởi công cao tốc Vân Đồn Móng Cái, chuẩn bị khởi động xây dựng các tuyến đường sắt kết nối. Đồng thời tăng cường hợp tác tiện lợi, hoa thông quan cửa khẩu như mở chính thức cặp cửa khẩu song phương Hoành Mô Động Trung, tăng cường tuyên truyền và thực hiện tốt 3 văn kiện về quản lý biên giới Việt Trung. Tăng
Cường giao lưu tổ chức đảng các cấp, nghiên cứu hợp tác tiền tệ qua biên giới.